Và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Quý vị và các bạn thân mến, liên quan đến vụ nam sinh mất tích sau khi các cơ quan chức năng thông tin về nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 2003, quê Tây An, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, là do tự vẫn, gia đình khá bất ngờ. Không riêng gì.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi kết thúc học kỳ 1, học trực tuyến năm thứ nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm, Nghĩa tiếp tục được xếp loại học lực giỏi với điểm trung bình môn đạt 8,6 điểm trên thang điểm 10.
Về tính tình, Nghĩa ít nói hiền lành, hiếm khi nào gây sự hay mâu thuẫn với ai. Vì gia đình khó khăn nên Nghĩa không ăn chơi đua đòi với bạn bè, sống rất đơn giản.
Thời gian gần đây, thi thoảng Nghĩa có đi uống cà phê với bạn nhưng một lát rồi về, chứ chưa bao giờ về khuya.
Còn về chuyện yêu đương, ông Đoàn cho biết Nghĩa chưa bao giờ nhắc đến chuyện này, bản thân ông cũng không biết con trai mình đã có tình cảm với ai hay chưa.
Từ nhỏ cho đến khi kết thúc học kỳ 1 năm thứ nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm, Nghĩa chỉ biết ăn học và phụ giúp gia đình, không chơi bời gì.
Nói về lý do lần đầu vào thành phố Hồ Chí Minh nhưng vẫn để Nghĩa đi một mình, ông Đoàn cho rằng bản thân ông bị bệnh hen suyễn 20 năm qua nên không đi đâu xa được.
Ngoài ra những ngày Tết, giá vé xe khách cao.
Trong khi đó gia đình lại khó khăn, tuy nhiên những vấn đề này không quan trọng lắm.
Cơ bản là do Nghĩa có dì ruột và chị họ đang sinh sống tại tp hcm.
Trước khi lên xe, con dì ruột hứa là sẽ đến bến xe miền Đông để đón, nên gia đình yên tâm để Nghĩa một mình vào thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Đoàn Bần Thần, trước khi vào thành phố Hồ Chí Minh làm thủ tục nhập học để chuẩn bị cho đợt học tập trung đầu tiên, Nghĩa bình thường, không có biểu hiện gì bất thường.
Khoảng 8 giờ tối 11 tháng 2, khi đang trên xe khách vào tp hcm.
Tôi liên lạc cháu vẫn nói chuyện vui vẻ.
Đến 4 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 2, tôi liên lạc không được nữa.
Sau đó cháu mất tích rồi được phát hiện trên sông Sài Gòn vào sáng 15 tháng 2.
Thật sự đến giờ này, cả gia đình tôi vẫn không hiểu chuyện gì đã xảy ra với cháu.
Ông Trần Văn Sơn, cậu ruột của Nghĩa cho hay, mặc dù chỉ ở gần, không sống chung nhà, nhưng từ nhỏ đến lớn, Nghĩa rất gần gũi với ông.
Từ nhỏ đến lúc học đại học, Nghĩa sống đơn giản, không đua đòi ăn chơi.
Quan hệ xã hội gần như không có gì phức tạp, ngay cả bạn bè hàng xóm, Nghĩa cũng không chơi thân với ai.
Ông Sơn tâm sự, từ nhỏ đến lớn lâu lâu có chuyện gì phiền muộn hay uất ức trong lòng.
Nghĩa hay tâm sự với tôi, trước khi vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học, cháu vẫn vui vẻ, không có gì bất thường.
Vì vậy khi nghe cháu chết vì tự vẫn, gia đình tôi ai cũng sốc, không tin đó là sự thật.
Trước đó vào chiều 11 tháng 2, Nghĩa một mình đi xe khách từ huyện Tây Sơn vào thành phố Hồ Chí Minh để nhập học.
Tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm, khoảng 5 giờ sáng ngày 12 tháng 2, sau khi đến bến xe miền Đông.
Nghĩa được một người đàn ông chở đi bằng xe máy, sau đó mất liên lạc với gia đình.
Sáng 11 tháng 2, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, 22 tuổi, chị họ của Nghĩa đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được gia đình nhờ đến bến xe miền Đông đón Nghĩa.
Tuy nhiên, sau nhiều ngày liên lạc, tìm kiếm không được, chị Nhung đã có đơn trình báo công an phường 26 quận Bình Thạnh.
Về việc Nghĩa mất tích khi vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Sáng ngày 15 tháng 2, Nghĩa được phát hiện trôi trên sông Sài Gòn, đoạn thuộc quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều 16 tháng 2, Công an tp Hcm đã thông tin nguyên nhân dẫn đến cái chết của Nguyễn Văn Nghĩa là do tự vẫn.
Còn nguyên nhân vì sao Nghĩa tự vẫn vẫn đang được làm rõ.
Quý vị và các bạn thân mến, trước đó hàng trăm người thân, bạn bè và người dân địa phương đưa linh cữu của Nghĩa.
Về nơi yên nghỉ cuối cùng, mọi người vẫn bàng hoàng khi biết tin nam sinh tự vẫn.
Trên sông Sài Gòn khi vừa đến thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Sáng sớm ngày 16 tháng 2, chiếc xe đưa thi thể của Nguyễn Văn Nghĩa, sinh viên mất tích bí ẩn và tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã về đến quê nhà.
Hàng trăm người dân địa phương đã có mặt tại nhà của Nghĩa để chia buồn, tiễn đưa chàng trai hiền lành.
Dễ mến nhưng bạc mệnh này.
Những đôi mắt đượm buồn, những dòng lệ không ngừng tuôn rơi trên những khuôn mặt thân quen.
Như thay lời thương xót tiễn đưa em về nơi chính suối.
Nhìn đứa con thân thương về đến nhà, ông bà, cha mẹ, người thân trong gia đình của Nghĩa.
Chỉ biết khóc thương trong tuyệt vọng vì nỗi đau thấu trời bỗng nhiên ập xuống nhà mình.
Ngoài trời mưa không ngừng rơi, từng đoàn người đến viếng cứ thay nhau nối đuôi.
đổ về căn nhà nhỏ nơi xóm nghèo.
Khác với mọi khi, căn nhà cấp 4 xuống cấp của gia đình sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa rộng chừng 50 m2.
Những ngày này bao trùm nỗi buồn, tiếng khóc vang vọng cả góc nhà chật hẹp.
Từ khi nghe tin tìm thấy.
Thi thể của Nghĩa, người dân tập trung rất đông tại đây để chia buồn, động viên cha mẹ của sinh viên này.
Hai mắt sưng húp lại vì khóc thương con trai.
Ông Nguyễn Công Đoàn cho biết, Nghĩa là học sinh giỏi suốt từ năm lớp 1 đến năm lớp 12.
Thường ngày Nghĩa ít nói, sống hiền lành, hòa đồng nên bạn bè và bà con trong xóm rất quý mến.
Cháu rất ngoan hiền, không chơi bời, ít đi xa, nên khi cháu đi một mình vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Gia đình rất lo, phải nhờ chị họ trong đó để đón khi cháu đến bến xe.
Khi báo tin tìm thấy thi thể của cháu thì như trời đang sập xuống trước mặt.
Ông Đoàn nghẹn ngào và nói trong tiếng nấc.
Tôi chỉ có hai đứa con, thằng lớn thì đang học ngoài Đà Nẵng, còn Nghĩa thì học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Con tôi nó nhỏ chẳng làm hại ai, nó là đứa con ngoan ngoãn thật thà, sao lại thế này?
Ngồi cạnh bên quan tài của đứa con trai.
Người mẹ đáng thương của Nghĩa, bà Trần Thị Ti, 42 tuổi, gần như chết lặng.
Bà không ngờ đứa con mà mình mang nặng đẻ đau vừa mới lớn khôn chỉ mới đây thôi.
Hãy còn ríu ra ríu rít bên cha mẹ, giờ bỗng nằm yên trong chiếc quan tài.
Cứ mỗi đợt trống kèn tiễn đưa cất lên, người mẹ tội nghiệp ấy lại gục đầu lên quan tài của con.
Hai tay bà bám níu thật chặt rồi gào khóc gọi tên con trong vô vọng.
Nghĩa ơi, sao con bỏ mẹ mà đi, mới ngày nào con còn ở đây với mẹ.
Con nói học xong rồi con sẽ về kia mà, con ơi.
Bà Tí nức nở khóc thương con.
Gia đình bà Ti có hoàn cảnh khó khăn, nhưng năm 2021, khi nghe tin con trai đỗ đại học.
Thì vợ chồng bà đã động viên con cố gắng học hành.
Học kỳ một năm thứ nhất, do dịch Covid-19 nên nghỉ học online ở nhà, gia đình không tốn kém gì nhiều.
Vì gia đình khó khăn, trong thành phố Hồ Chí Minh lại có chị họ của Nghĩa.
Nên vợ chồng bà đã để Nghĩa đi một mình trong chuyến nhập học lần này.
Trước khi đi, gia đình gom góp chỉ được 2 triệu đồng đưa cho Nghĩa cầm đi.
Trong đó có 600 đồng trả tiền vé xe, còn lại chỉ 1,4 triệu đồng.
Tôi định khoảng 5 đến 10 ngày nữa, sau khi xoay được tiền sẽ gửi cho cháu nộp tiền học.
Nhưng cháu đã ra đi mãi mãi, giờ nó muốn lo cho cháu cũng không được nữa rồi, bà Ti xúc động nói.
Thương cháu rồi thương con dâu của mình, bà Nguyễn Thị Hạnh, 63 tuổi, bà nội của Nghĩa chỉ biết ôm lấy con dâu vỗ về.
Hai mắt bà đỏ hoe vì khóc thương cháu nội.
Thỉnh thoảng bà gục đầu lên quan tài, một tay ôm lấy con dâu rồi òa khóc.
Chứng kiến cảnh tượng đau lòng ấy, bà con lối xóm ai cũng rơi lệ.
Ông Nguyễn Văn Hưng, 70 tuổi, người dân trong xã nghẹn ngào nói.
Ông trời sao lại gieo chi đau thương xuống nhà của cháu Nghĩa thế này?
Mấy ngày nay tôi nghe tin cháu gặp nạn mà trong lòng đau đớn vô cùng.
Thằng Nghĩa nó hiền như cục đất, tính tình dễ thương, ai nấy cũng mến.
Tội nghiệp nó quá.
Nói rồi ông bật khóc giữa đám đông.
Bên trong ngôi nhà, ông Nguyễn Công Đoàn, 45 tuổi, cha của Nghĩa buồn thiêu bên một góc tường.
Ông ôm chiếc gối của con từ nằm rồi khóc không thành tiếng.
Tiếng ông thều thào nấc nghẹn.
Con ơi, sao con bỏ cha bỏ mẹ mà đi thế này hả con?
Nghĩa ơi là Nghĩa.
Ông Đoàn mếu máo gọi tên con mình.
Như vậy, theo cơ quan chức năng đã đưa ra kết luận về nguyên nhân dẫn đến tử vong của Nghĩa là do tự vẫn.
Tuy nhiên, gia đình nạn nhân vẫn chưa thể nghĩ ra được.
Nguyên nhân dẫn đến hành động dại dột này là gì?
Vấn đề này vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.